Thông tư số 32 ban hành điều lệ trường trung học cơ sở, trường trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp học vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Trong đó có một trong những thay đổi đáng chú ý liên quan đến quy định sử dụng điện thoại trong giờ học.
Quy định hiện hành là học sinh không được sử dụng điện thoại di động hoặc máy nghe nhạc trong giờ học.
Nhưng với quy định mới thì học sinh sẽ được sử dụng điện thoại di động nếu phục vụ cho việc học tập và được giáo viên cho phép.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, điều chỉnh mới này xuất phát từ thực tế có các tình huống học sinh cần sử dụng những tính năng của điện thoại thông minh.
Để ứng dụng công nghệ thông tin vào việc thực hiện yêu cầu học tập, tìm kiếm tài liệu tham khảo ngay trong giờ học.
Cũng theo quy định mới, số lần được lưu ban của học sinh cũng tăng lên tối đa 3 lần trong một cấp học, thay vì 2 lần theo quy định hiện hành.